toàn nguyện hiện có hơn hai mươi năm cơ sở sản xuất tôm khô
mỗi tháng sản xuất từ hai mươi đến ba mươi tấn tôm khô tùy theo mùa vụ
qua đó đã giải quyết việc làm cho từ hai trăm linh đến ba trăm linh lao động nông thôn tăng thêm thu nhập
Qua đó đã giải quyết việc làm cho từ 200 đến 300 lao động nông thôn, tăng thêm thu nhập.
Thôi thì thấy thu nhập như mình sống hàng ngày thì cũng được. Ông Hồng Chí Tâm, chủ cơ sở sản xuất tôm khô tại thị trấn Rạch Gốc, có hơn 30 năm làm nghề tôm khô cho biết.
Trước đây ông chủ yếu chế biến tôm khô bằng cách thủ công.
Tôm nguyên liệu được mua về rồi rửa tôm sạch, nước đun thật sôi rồi mới thả tôm vào luộc.
Tùy theo kinh nghiệm của từng người, bỏ thêm ít muối cho vừa ăn và đem ra phơi đúng độ nắng.
Thì tôm sẽ có màu đỏ tự nhiên.
Vào mùa mưa tôm phơi không được nắng sẽ không ngon bằng mùa khô.
Giờ đây đã tiến bộ hơn, một số cơ sở đã dùng máy sấy để làm tôm mau khô hơn sau khi luộc xong và sấy tôm vào mùa mưa.
Nếu sử dụng máy sấy, một ngày có thể chế biến từ 3 đến 5 tấn tôm nguyên liệu.
Trước thì mình làm toàn là mình lắc rửa toàn là bằng tay không à, toàn bộ tay không. Mình làm cực quá làm không nổi. Ví dụ ngày mình làm khoảng cỡ 4 tấn 5 tấn là mình sẽ làm hết nổi rồi. Thì.
Mình đun củi á, đun củi rồi mình sàn sảy toàn là bằng bằng tay không à. Rồi số lượng mình thì nó hàng nó nhiều quá, mình làm đó mình làm không nổi, bắt đầu mình mới nghĩ ra, mình mới thiết kế ra.
Mình nghĩ ra, mình sáng tạo ra, mình để mình làm ví dụ máy có thể là một ngày làm chục chục tấn được.
Còn tay thì mình ngày làm chỉ có 4 tấn à.
Thì em cũng làm ít nè.
Sau này từ từ thấy có hiệu quả.
Mới mở rộng ra.
Để có được tôm khô ngon.
Thì phải chọn được tôm nguyên liệu tươi.
Và chế biến đúng cách.
Đồng thời tại mỗi nơi.
Sẽ có những bí quyết riêng.
Nhưng vẫn đảm bảo chất lượng con tôm khô.
Mang nhãn hiệu tôm khô Rạch Gốc.
Hiện tại số lượng tôm khô cung ứng.
Cho thị trường ngày càng lớn.
Và quanh năm.
Vì vậy đa phần người làm khô sử dụng máy móc để sản xuất.
Nhiều cơ sở sản xuất ở Rạch Gốc.
Đã đầu tư máy sấy, máy bóc vỏ.
Máy phân cỡ, máy sàn phân.
Để sản xuất tôm khô.
Tôm khô rạch gốc.
Có hương vị màu sắc rất riêng.
So với các địa phương khác.
Vì nguyên liệu chế biến từ con tôm tự nhiên.
Thì ở đây.
Nguyên cái khu này.
Là người ta.
Đóng đáy không à.
Con tôm mình nó chưa qua đá luôn á.
Đi ngoài biển vô người ta đổ.
Đổ về sàn như sáng vậy đó.
Rồi tấm lửa ra mình chạy lại.
Mình cân mình đem về mình luộc.
rồi mình đem về mình luộc

Bởi vì con tôm vùng này nó ngon lắm.
Tôi là tôi chỗ đó.
Tôm chưa qua đá mà.
Tôm khô Ngọc Hiển nói riêng.
Và của Cà Mau nói chung.
Đã xây dựng và khẳng định được thương hiệu.
Trên thị trường trong nước và quốc tế.
Và có thêm bước tiến mới.
Trong nền kinh tế hội nhập.
Làng nghề tôm khô Rạch Gốc.
Đã có từ rất lâu đời.
Và được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học Công nghệ.
Công nhận sản phẩm tập thể của Cà Mau.
Trong đó có 6 cơ sở được cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng nhãn hiệu tập thể tôm khô Rạch Gốc.
Tại cửa biển sông Đốc thuộc quyện Trần Giang Thời.
Có đoàn tàu khai thác thủy sản đông nhất.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Các chuyến khai thác thủy sản.
Vào giáp Tết Nguyên đáng này.
Đạt sản lượng gần 10 tấn.
Trong đó sản lượng mực tươi.
Do giá trị khô mực cao hơn gấp nhiều lần.
So với mực tươi.
Và khô mực bảo quản được lâu.
Nên nhiều cơ sở chế biến cá khô biển.
Ở sông Đốc đặt hàng các chủ tàu cá.
Khi đánh bắt mực tươi để làm khô.
Từ đó làng nghề làm khô mực.
Trong những năm gần đây.
Ăn nên làm ra.
Hiện nay thị trấn Sông Đốc.
Có trên 40 cơ sở chế biến cá khô biển.
Nhiều cơ sở chế biến khô mực.
Đưa đi tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội và xuất khẩu sang Trung Quốc.
Theo đường tiểu ngạch.
Chỉ riêng trong dịp Tết này.
Các cơ sở thị trấn Sông Đốc.
Cung cấp ra thị trường hơn 30 tấn khô mực.
Giá cả cũng tăng nhẹ so với ngày thường.
Do khu mực sông Đốc.
Là có những đặc trưng riêng.
Và cũng được hình thành từ rất lâu đời.
Nên sản phẩm này được nhiều người tiêu dùng.
Vào những ngày này.
Không khí tại làng nghề rất nhộn nhịp.
Hàng ngàn lao động ở thị trấn đang tất bật.
Với công việc làm khô mực.
Đây là cơ hội kiếm tiền nhiều nhất trong năm.
Do vậy, người dân dùng biển Sông Đốc.
Tranh thủ từ sáng sớm.
Đã có mặt tại các cơ sở chế biến khô.
Và chính các cơ sở chế biến khô này.
Đã tham gia giải quyết việc làm thường xuyên.
Cho một số.
Lượng lớn lao động nhàn rỗi.
Tạo nguồn thu nhập khá ổn định cho người dân.
Thuộc diện gia đình nghèo ở nơi cửa biển này.
Trở lại làng khu biển.
Ở thị trấn Cái Đôi Vàm, quyện Phú Tân.
Trong những ngày giáp Tết.
Bà con ngư dân tại đây cũng đang tất bật.
Vào vụ khô.
Làng nghề cá khô cái đôi vàm nổi tiếng khắp nơi.
Bởi các mặt hàng đặc trưng.
Như khô cá cơm, ruốc, cá mối, cá đù.
Trong đó nổi bật nhất là khô cá khoai.
Nhắc tới cá khoai.
Ai cũng nghĩ ngay đến đặc trưng.
Riêng nơi miền biển Cái Đôi Vàm.
Mà không nơi nào có được.
Theo đó, mùa Tết cũng rơi vào.
Thời điểm chính vụ đánh bắt cá khoai.
Của ngư dân trên vùng biển Tây Nam này.
Cá khoai có thể đánh bắt được.
Quanh năm, nhưng vụ chính thường bắt đầu.
Từ khoảng cuối tháng 10.
Đến tháng 4 âm lịch hàng năm.
Đã thế mà với nhu cầu của người tiêu dùng.
Năm nay tăng cao nên các cơ sở.
Chế biến khô khoai tại đây.
Cũng không đủ cung ứng cho thị trường trong nước.
Trong những ngày giáp Tết.
Thì đối với thị trấn Cái Đôi Vàm, đặc biệt là làng.
Thị trấn Cái Vàm thì đã có nhiều cái bước.
Hiện tại thì cái mặt hàng khô cá khoai thì.
Đang được giá, được mùa.
Và được cả chất lượng.
Hiện tại là thời vụ năm nay là rất phù hợp.
Cho cái điều kiện phơi cá khoai.
Tuy nhiên thì về cái mặt hàng cá khô khoai.
Thì năm nay được đánh giá là rất là hút hàng.
Hiện tại là có một số doanh nghiệp.
Không đảm bảo cái số lượng.
Để cung cho các cái đầu trên.
Thời điểm này làm cá khô nhiều.
Thì phải làm cả ngày, có khi phải thức rất khuya.
Các nhân công sẽ chia nhau.
Làm từng giai đoạn.
Cá sẽ được làm, rửa sạch.
Đem đi muối khoảng 2 ngày.
Sau đó đem cá ra phơi thêm khoảng 2 ngày.
Trong điều kiện nắng tốt.
Để cho ra sản phẩm ưng ý nhất.
Như là mình phơi như giấc sáng.
Mình đem khô ra cho đúng kịp.
Thời vụ vậy đó.
Rồi nắng tốt là con khô nó đẹp, nó ngon.
Như con khô như gì nè.
Nó trắng mà con khô nó tươi.
Nhưng khi mình hửi lên vậy.
Nó không có mùi hôi.
Là con khô nó ngon.
Giá khô khoai năm nay trung bình khoảng 200 ngàn.
Đến khoảng 320.000 đồng.
Tùy theo loại.
Giá bán ra của mặt hàng khô khoai năm nay.
Có tăng nhẹ so với hàng năm.
Tuy nhiên lượng tiêu thụ vẫn rất mạnh.
Cả tại chỗ và xuất đi các tỉnh khác.
Nhiều chủ cơ sở sản xuất khô khoai lớn.
Cũng đã đăng ký tem chứng nhận nguồn gốc xuất xứ.
Khâu sản xuất bảo quản.
Cơ bản đảm bảo chất lượng.
Mặt hàng này nổi tiếng trên thị trường cả nước.
Trong nhiều năm nay.
Từ đó sản phẩm khô khoai ở Cái Đôi Vàm.
Luôn được khách hàng nhiều nơi ưa thích.
Chọn làm quà.
Hoặc để tiêu dùng trong những ngày Tết.
Nhưng qua sử dụng trong nhiều năm.
Thì dân ở các cái tỉnh.
Như đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì sử dụng rồi.
Thì họ nói không nơi nào bằng.
Khu khoai cây đô giảm.
Ở Phú Tân, Cà Mau.
Bởi vì cái mùi vị đặc trưng.
Sản phẩm ăn ngon.
Có cái độ vị, cái vị nó hậu, nó ngon ngọt hơn.
Thị trấn Cái Đôi Vàm.
Quyện Phú Tân hiện có hơn 100.
một trăm linh doanh nghiệp
Và hộ dân sản xuất kinh doanh.
Sản phẩm cá khoai.
Nghề làm cá khô được xem là nghề truyền thống.
Có từ lâu đời.
Tại thị trấn Cái Đôi Vàm.
Tại đây nghề làm cá khô cho thu nhập khá.
Tập trung nhiều ở khóm 4, khóm 6.
Với khoảng 50 hộ làm nghề.
Cũng từ đây, nghề làm khô đã giải quyết.
Việc làm cho hàng trăm lao động tại địa phương.
Kiếm được thu nhập khá.
Và ổn định cuộc sống.
Thấy đầy nghị lực luôn.
Thấy bà con ở đây xôn xao lắm.
Năm nay cá khoai cũng trúng mùa nữa.
Như em thì em chỉ lựa trong đây thu nhập ít.
Nhưng mà mấy chị ở ngoài đó.
Người ta lựa là người ta thu nhập cao lắm đó.
một ngày là người năm sáu trăm linh
500-600, 400-500 một ngày.
Tuy nhiên trong cái dịp Tết này.
Nếu như thế này thì bà con hôm nay ăn Tết thì.
Chắc cũng đảm bảo cho cái gia đình.
Trong cái chuẩn bị cho cái dịp Tết này.
Hiện thị trấn Cái Đôi Vàm.
Có khoảng 230 phương tiện khai thác biển.
Vào mùa này.
Những chuyến biển cũng thuận lợi hơn.
Đồng nghĩa với việc làm.
Khô cũng tất bật hơn.
Vì có nhiều cá.
Mỗi ngày các cơ sở sản xuất lớn nhỏ.
Có thể cung cấp cho thị trường tầm 2 ba tấn khô các loại.
Những ngày cận Tết tới đây.
Thì số lượng còn tăng lên nhiều lần.
Rất nhộn nhịp, vui vẻ.
Khi có cá vô là.
Người ta hỏi cho mình.
Chừng nào dắt.
Khi nào làm mình hẹn.
Khuya 1-2 giờ.
Rồi lúc đó người ta lại rồi xôn xao rồi.
Ở đây vòng vòng đây cũng vậy, nhiều người lắm.
Riêng cái lĩnh.
Cá khô khoai thì trên 200 tấn này.
Cũng đã giải quyết một cái lượng lao động rất lớn.
Đối với cái người lao động ở tại địa phương.
Cụ thể ví dụ như một người.
Lao động bình thường.
Một người phụ nữ thôi.
Thì có thể là một ngày phơi.
Gia công cho các doanh nghiệp.
Có thể kiếm được từ.
Đến 1,2 triệu.
Điều kiện thuận lợi nữa là việc cá khoai.
Cái đôi vàm vừa được công nhận nhãn hiệu tập thể.
Theo đó, địa phương đã xác định.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng.
Để phát triển hơn nữa.
thương hiệu khô cá khoa
các doanh nghiệp cá khoai nói riêng
Và làng khô cái đôi vàm nói chung.
Từ đó chú trọng nhất là về liên kết sản xuất.
Kết hợp với hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật.
Trong chế biến, bảo quản.
Cũng như quảng bá sản phẩm.
Được sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Đã tổ chức là cho các cái hộ sản phẩm.
Kinh doanh cá khoai á.
Cùng sử dụng nhãn hiệu.
Đăng ký mã vạch này.
Rồi xây dựng logo.
Rồi đạt nhãn hiệu.
Đi tham gia các cái.
Cuộc hội chợ triển lãm.
Niềm vui của người dân làng Khô Khoai.
Cái đôi vàm được nhân đôi.
Khi mùa vụ năm nay.
Vừa được mùa lại trúng giá.
Hiện nay chính quyền địa phương đang khuyến khích mở rộng ngành nghề.
Bởi phát triển nghề sản xuất tôm khô.
Vừa giải quyết nguồn nguyên liệu.
Dồi dào tại chỗ.
Vừa tạo việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Đây cũng là điều kiện để nâng cao hơn nữa.
Chất lượng sản phẩm.
Quảng bá sản phẩm đặc trưng riêng của cái đôi vàm.
Đảm bảo giá cả đầu ra ổn định.
Nhằm thu hút đầu tư.
Để góp phần phát triển nghề thủy sản huyện Phú Tân.
Bền dững và hiệu quả hơn.
Hiện tại thì.
Đang hướng dẫn.
Và phối hợp với một số doanh nghiệp trên địa bàn.
Để tiếp tục là phát huy có hiệu quả.
Cái thương hiệu cá khoai.
Bố trí sắp xếp.
Thêm cái bao bì nhãn hiệu.
Và kể cả các tem truy xuất nguồn gốc.
Làng khô truyền thống.
Gắn liền với nét đẹp văn hóa.
Đời sống của người dân miền biển Cà Mau.
Do vậy chủ trương thành lập.
Tổ hợp tác sản xuất và xây dựng nhãn hiệu tập thể.
Cho các sản phẩm khô từ biển.
Là hướng đi đúng của địa phương.
Nhằm bảo tồn và phát triển làng nghề bền vững.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Trong việc quảng bá thương hiệu quy tín.
Chất lượng đến người tiêu dùng.
Để nâng cao giá trị của mặt hàng đặc sản.
Mang hương vị đặc trưng của miền biển Cà Mau.
Giờ đây trong dịp Tết đến xuân về.
Ngoài bánh tét truyền thống.
Nhưng tôm khô và cá khô.
Đã trở thành món ăn không thể thiếu.
Của người dân dùng sông nước.
Đồng bằng sông Cửu Long.